Quỹ tiền tệ quốc tế IMF vừa qua đã cảnh báo những tác động kinh tế toàn cầu do căng thẳng Nga-Ukraine sẽ trở nên trầm trọng hơn nếu xung đột leo thang.
IMF nhấn mạnh căng thẳng Nga-Ukraine vốn đã gây những hậu quả kinh tế nghiêm trọng.
Giá năng lượng và hàng hóa tăng vọt với giá dầu lên tới gần 120 đô la Mỹ một thùng.
Làm gia tăng lạm phát trong bối cảnh nền kinh tế thế giới vẫn đang phải chật vật phục hồi từ đại dịch COVID-19.
IMF cảnh báo nếu xung đột leo thang, thiệt hại kinh tế sẽ càng nghiêm trọng hơn.
Khi các cú sốc về giá cả hàng hóa sẽ gây tác động trên toàn thế giới, đặc biệt là đối với các hộ gia đình nghèo.
Các biện pháp trừng phạt chưa từng có nhằm vào Nga cũng sẽ tác động đáng kể đến nền kinh tế toàn cầu và thị trường tài chính.
Sự khan hiếm và gián đoạn nguồn cung có thể đặc biệt nghiêm trọng đối với các quốc gia có quan hệ kinh tế chặt chẽ với Ukraine và Nga.